Ủy ban nhân dân tp Hồ Chí Minh vừa ban hành kế hoạch năm học 2019-2020 của các bậc học.
Giáo dục mầm non, giáo dục phổ thông và giáo dục thường xuyên tại tp hcm.
Theo đó, bậc tiểu học, trung học cơ sở, trung học phổ thông, giáo dục thường xuyên.
Sẽ tựu trường vào ngày thứ Hai ngày 19 tháng 8 và khai giảng năm học vào ngày 5 tháng 9.
Học kỳ 1 của bậc tiểu học sẽ bắt đầu từ 19 tháng 8 đến 3 tháng 1 năm 2020.
Với 18 tuần thực học, còn lại dành cho các hoạt động giáo dục.
Học kỳ 2 bắt đầu từ ngày 6 tháng 1 đến ngày 23 tháng 5 năm 2020 với 15 tuần thực học.
Còn lại dành cho các hoạt động giáo dục.
Đối với bậc trung học cơ sở, trung học phổ thông và học viên hệ thống giáo dục thường xuyên.
Học kỳ 1 sẽ bắt đầu từ ngày 19 tháng 8 đến ngày 3 tháng 1 với 19 tuần thực hiện chương trình.
Và các hoạt động giáo dục.
Học kỳ 2 bắt đầu từ ngày 6 tháng 1 đến ngày 23 tháng 5 với 18 tuần thực hiện chương trình.
Và các hoạt động giáo dục.
triên bậc mầm non ngày tự trường và ngày khai giảng là năm tháng chín năm hai nghìn hai mươi